Ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Lê Văn Quân, chú tại xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa của tỉnh Quảng Ngãi.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra, thông qua tài khoản mạng xã hội Facebook, Quân đã thường xuyên đăng tải.
Nhiều bài viết mang nội dung chống Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bôi nhọ danh dự uy tín của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Đáng nói trước đó cơ quan công an đã nhiều lần mời Quân để làm việc, giáo dục.
Nhưng đối tượng vẫn tiếp tục tham gia vào nhiều hội nhóm phản động trên Facebook.
Liên lạc với đối tượng truy nã Lê Văn Thương, đối tượng tham gia tổ chức khủng bố Triều Đại Việt.
Hiện đang trốn ở Thái Lan.
Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra làm rõ vụ án và những đối tượng có liên quan.
Đến hành vi phạm tội của Lê Văn Quân.